Trong lúc đang kiểm tra nhóm người khai thác cát trái phép trên sông Long Đại, xã Xuân Ninh, huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình.
Thì một đại úy công an đã bị một đối tượng hành hung phải nhập viện.
Trước đó, Đại úy Võ Đức Hải, Phó trưởng Công an xã Xuân Ninh, huyện Quảng Ninh.
Cùng hai cán bộ công an viên đang kiểm tra nhóm người khai thác cát trái phép trên sông Long Đại.
Thì đối tượng Nguyễn Minh Thảo, 43 tuổi, trú tại thôn Xuân Dục 2, xã Xuân Ninh, huyện Quảng Ninh.
Đã có hành vi thách thức và chống đối.
Trước sự manh động của đối tượng thì Đại úy Hải đã nổ súng chỉ thiên.
Tuy nhiên, đối tượng Thảo vẫn tấn công khiến đồng chí Hải ngã xuống khoang thuyền.
Và sau đó thì đối tượng bỏ trốn.
Khám xét khẩn trương nơi ở cũng như là khu kinh doanh karaoke khách sạn do Thảo làm chủ.
Ở địa bàn xã Xuân Ninh, huyện Quảng Ninh, lực lượng chức năng thu giữ một khẩu súng, kiếm.
Cùng nhiều tăng vật liên quan đến kinh doanh lô đề, cho vay nặng lãi.
Hiện tại thì Công an tỉnh Quảng Bình đang truy tìm đối tượng Thảo để xử lý theo quy định của pháp luật.